Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế đang tạm giữ hình sự đối với Lê Viết Lây, sinh năm 1989.
Trú tại Hương Thọ, tp Huế và Lê Thái Thịnh sinh năm 1995, trú tại huyện Ngọc Hồi, tỉnh Con Tum.
Liên quan đến hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tiến hành kiểm tra tại quán karaoke Nana số 55 đường Huyền Trân Công Chúa do Lê Thái Thịnh làm chủ.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tp Huế phối hợp với công an phường Thủy Xuân.
Đã bắt quả tang Lây và Thịnh cùng Nguyễn Văn Cường sinh năm 1998, trú trên địa bàn thành phố Huế.
Và Nguyễn Đức Duy sinh năm 1990, quê tỉnh Hòa Bình, đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Tang vật thu giữ là một lượng bột mịn màu trắng nằm trên đĩa cùng với nhiều vật dụng dùng để sử dụng ma túy.
Lây và Thịnh là người đứng ra để tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Được biết, quán karaoke Nana là một trong những điểm có dấu hiệu tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Nằm trong kế hoạch triệt phá của đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tp Huế.